Người dân thôn 6 xã Đắc Ha, huyện Đắk Long, tỉnh Đắk Nông rất bức xúc vì phải bỏ ra số tiền hơn 700 triệu đồng cùng với nhà nước để thi công đường giao thông.
Thế nhưng khi con đường hoàn thành, họ không được hưởng lợi vì gần một nửa tuyến đường chuyển hướng thi công sang khu vực có đất rẫy, nhà riêng của chính đơn vị thi công.
Điều đáng nói là sau khi vụ việc bị phát hiện, đơn vị thi công lại trình ra một bộ hồ sơ và bản thiết kế do chính chủ đầu tư là Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Đắc Hà ký thẩm định phê duyệt cho nắn đường.
Dự án làm đường vào cụm dân cư số 2 thuộc thôn 6 do Ủy ban Nhân dân xã Đắc Hà làm chủ đầu tư, tổng mức đầu tư 1,6 tỷ đồng, trong đó nhân dân đóng góp 718 triệu.
Đến cuối năm 2017, ban tự quản thôn đã thuê máy móc san ủi với chiều.

Đến khi mà chúng tôi phát hiện ra thế là coi như là cái bê tông là đổ sang trái đường.
Chúng tôi có hỏi mấy trưởng phó thôn là sao lại đổ bê tông sang đường này.
Thì kêu nói là cái đường dưới này không liên quan tới đường trên này cả.
Thế thì bà con cứ yên tâm là đấy là dân.
Đến những người họ có tiền là họ làm chứ còn không phải dân đồng ý làm đường đó.
Đến khi làm xong rồi hỏi mà sao giờ làm xong đường rồi hay chưa xong.
Mà sao bây giờ lại không đổ bê tông để làm, đổ nguyên vật liệu để làm?
Thì phó thôn có nói là đường vậy là xong rồi.
Coi như bà con nào nó chỉ có như thế thôi, bà con nào đi kiện thì cứ đi mà kiện.
Đấy là nói là đúng là tôi gặp là hai lần tôi đều hỏi là đều trả lời như thế.
Lý giải về việc làm đường vào khu vực có nhà riêng của ông Trần Đình Hạnh.
Ban tự quản thôn và phía công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên HBBT cho rằng.
Mình không tự ý làm bừa, mà đây là thi công theo bản vẽ thiết kế đã được thẩm định phê duyệt.
Đồng thời cung cấp một bản vẽ thiết kế do Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Đắc Hà.
Nguyễn Đức Chiến ký đóng dấu cho việc nắn đường.
Trong khi đó, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Đắc Hà Nguyễn Đức Chiến thì cho rằng.
Do bản thân và cán bộ địa chính xây dựng không vững về chuyên môn kỹ thuật.
Dẫn đến việc đơn vị thi công qua mặt.
Để xảy ra cái vấn đề này thì là nó bắt đầu ngay từ đầu là ở cái bản thiết kế.
Thì cũng cái bản thiết kế thì là xã phải nhờ đơn vị tư vấn về giúp.
Tại vì cái chi phí tư vấn thiết kế là không có.
trong cái chương trình làm đường này người quý khách chính hội đồng tỉnh
Chi phí tư vấn thiết kế nó không có.
Nên xã mới nhờ đơn vị tư vấn về giúp.
Thì khi vẽ bản vẽ thiết kế này thì do là bản thân tôi cũng như là.
Anh em trong xã là không có chuyên môn về xây dựng, cho nên là cái việc đọc bản vẽ là cả một vấn đề.
Cho nên là không biết được trong cái bản vẽ thiết kế này nó có cái nhánh rẽ.
Thiết nghĩ các cơ quan có thẩm quyền cần sớm vào cuộc kiểm tra làm rõ vụ việc.
Đồng thời xử lý trách nhiệm đối với cá nhân và tập thể liên quan.
Sớm khắc phục hoàn trả con đường cho người dân, tránh việc người dân bức xúc.
Khiếu kiện vượt cấp, kéo dài, tạo thành điểm nóng về an ninh trật tự tại địa phương.